Do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 4, trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã có mưa to kéo dài.
Mực nước tại các suối dâng cao làm sập, cuốn trôi, hư hỏng 130 ngôi nhà, phá hủy nhiều công trình cầu cống.
Mương phai thủy lợi của huyện Văn Chấn, Trạm Tấu và thị xã Nghĩa Lộ.
Với sự chỉ đạo sát sao của chính quyền, các địa phương đã kịp thời di rời người dân vùng nguy hiểm đến nơi an toàn.
Do được chính quyền địa phương thông báo về tình hình diễn biến phức tạp của hoàn lưu cơn bão số 4 có thể gây ra lũ ống, lũ quét.
Gia đình chị Đồng Thị Doan, thôn Bản Ngoa, xã Phúc Sơn đã kịp di rời những vật dụng thiết yếu của gia đình.
Song do nước lũ dâng cao, sông chảy xiết đã cuốn nhấn chìm ngôi nhà của chị trong dòng nước xiết.
Gia đình đã được chính quyền giúp đỡ di rời đến nơi ở an toàn.
Đến thời điểm này, tại huyện Văn Chấn, mưa lớn đã làm sập, cuốn trôi hoàn toàn 3 ngôi nhà tại thôn Bản Ngoa.
Trên 40 hộ bị nước ngập vào nhà, di rời khẩn cấp 102 hộ đến nơi an toàn.
Đối với những hộ dân chưa có nhà ở, xã Phúc Sơn bố trí các nhà tạm tại khu tái định cư để người dân ở tạm.
Giả soát, thống kê thiệt hại và.
Triển khai các biện pháp khắc phục, hỗ trợ kịp thời đối với các hộ dân bị thiệt hại về nhu yếu phẩm cần thiết.
Với sự chủ động cùng ý thức tự bảo vệ của người dân.
Qua các trận lũ trước, đến thời điểm này, hoàn lưu cơn bão số 4 không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, các lực lượng vũ trang đóng chân trên địa bàn cần được huy động tối đa.
Tham gia giúp nhân dân khắc phục hậu quả sau mưa lũ.